Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, hôm nay đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng.
Do đồng chí Nguyễn Văn Nên, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương dẫn đầu.
Đã đến thăm và tặng quà gia đình chính sách, người có công trên địa bàn thành phố Tuyên Quang.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên đã ân cần thăm hỏi và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Trước những hy sinh đóng góp to lớn của các thương binh, bệnh binh, gia đình có công.
Đồng thời đề nghị các cấp chính quyền, đoàn thể địa phương tiếp tục quan tâm, chăm lo.
Và thực hiện tốt chính sách đối với các gia đình chính sách, người có công trên địa bàn.
Trước đó, đoàn đã đến dâng hương tại đền thờ Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đài tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ, Nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Tuyên Quang.